Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ án mạng tại trung cư mini trên địa bàn phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Vào sáng ngày 16 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp với Công an quận Cầu Giấy, Công an phường Quan Hoa.
Cùng các lực lượng nghiệp vụ đã bắt giữ được hung thủ khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Quảng Bình và di lý về Hà Nội.
Hung thủ gây ra vụ án được xác định là Phùng Văn Vinh, sinh năm 1994, chú huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Bước đầu Vinh khai nhận là đối tượng chuyên chăn dắt gái mại dâm.
Giữa đối tượng và nạn nhân có mối quan hệ quen biết và mâu thuẫn nợ nần dẫn tới việc đối tượng ra tay sát hại nạn nhân.
Cụ thể, Vinh khai cho nạn nhân vay 80 triệu đồng.
Vào chiều ngày 12 tháng 4, Vinh đến căn hộ của nạn nhân để đòi tiền nhưng nạn nhân chỉ trả được 6 triệu và nói sẽ hoàn trả số còn lại sau.
Mâu thuẫn xảy ra.
Vinh đã dùng dao đâm liên tiếp khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, nghi phạm đã lấy đi ba điện thoại di động và 4 triệu đồng của nạn nhân rồi nhanh chóng bỏ trốn.
Đến tối 15 tháng 4, Vinh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Quảng Bình.
Công an tỉnh Cà Mau cho biết đã khởi tố vụ án bắt khẩn cấp Phạm Văn Tròn, chú thành phố Cà Mau để điều tra về hành vi giết người.
Đây là nghi can trong vụ án phát hiện thi thể dưới vuông tôm tại phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau.
Nạn nhân là ông Phạm Văn Nhỏ, em ruột của Phạm Văn Tròn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do giữa hai anh em Phạm Văn Tròn và Phạm Văn Nhỏ có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát khiến nạn nhân tử vong.
Thực hiện hành vi xong, Tròn dùng bốn đoạn cây gỗ có nạm, hai đoạn thanh sắt bẻ cong, cố định xác nạn nhân dưới vuông tôm.
Cơ quan chức năng đã tiến hành khám xét thu giữ các vật chứng có liên quan. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an Quảng Nam vừa triệt xóa tụ điểm mua bán, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy trong cơ sở kinh doanh karaoke tại thành phố Hội An.
Phát hiện 12 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke Trường Thịnh 63 thuộc xã Cẩm Hà, thành phố Hội An.
Lực lượng chức năng phát hiện hai nhóm 12 đối tượng gồm 5 nam và 7 nữ có hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép ma túy.
Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của Nguyễn Văn Hoài Thành về sử dụng.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Văn Hoài Thành và Đặng Duy Châu cùng chú phường Thanh Hà, thành phố Hội An.
Lực lượng chức năng thu giữ 24 viên thuốc lắc MDMA, 6 gói ni lông chứa chất ma túy ketamin và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết, Thành và Châu là hai đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng tại các quán karaoke tại thành phố.

Được một người bạn thuê chuyên đi vận chuyển bình khí cười giao đến cho các cơ sở dịch vụ giải trí khi có nhu cầu.
Một nam thanh niên trú phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa bị đội cảnh sát kinh tế và môi trường công an quận Sơn Trà phát hiện.
Bắt quả tang về hành vi mua bán hàng chục bình khí cười không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện 50 bình khí cười đủ các kích cỡ.
Ngoài số bình khí cười bị phát hiện, đối tượng còn cất giấu 25 bình khí cười đủ kích cỡ ở tại địa chỉ số 51 Khúc Thừa Dụ, phường Nại Hiên Đông.
Hiện công an quận Sơn Trà đã lập biên bản và tạm giữ số hàng hóa trên để xác minh xử lý theo quy định.
Một vụ trồng trái phép hơn 400 cây cần sa trong dãy vắng vừa được công an xã Ea Ua, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Tại hiện trường, chủ dãy là Nông Văn Lâm, sinh năm 1978.
Chú xã Quốc Nia, huyện Buôn Đôn khai nhận.
Từ tháng 2 năm 2022, thấy có đối tượng giới thiệu về cây cần sa trên mạng xã hội.
Lâm đã tìm hiểu rồi mua một túi hạt giống với giá 600 đồng đem về gieo ươm.
Khi cây lên được khoảng 15 cm thì đem trồng ở khoảnh đất rộng hơn 345 m2, khuất sau đám cà phê và nhiều loại cây khác.
Qua kiểm đếm, tổ công tác xác định có tất cả 436 cây cần sa cao từ 30 đến 150 cm.
Trong đó nhiều cây sắp ra hoa.
Lâm cũng thú nhận đã nghiện ma túy từ năm 2018.
Hiện công an huyện Buôn Đôn lập biên bản về hành vi vi phạm của Nông Văn Lâm và nhổ gom toàn bộ số cây cần sa.
Cũng như tạm giữ một số đồ vật liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ nhóm 8 đối tượng đánh bạc bằng hình thức đánh bài cào tố ba cây.
Thu giữ tại hiện trường hơn 250 triệu đồng cùng nhiều tài liệu liên quan.
Tại nhà của Nguyễn Bình An sinh năm 1971 ở xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch.
Lực lượng chức năng bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bài thắng thua bằng tiền.
Với hình thức sử dụng bài tú lơ khơ 52 cây đánh bài cào tố 3 cây.
Được biết, Nguyễn Bình An là người chuẩn bị bài cho các đối tượng sử dụng và trực tiếp thu tiền sâu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 250 triệu đồng.
Một xe ô tô, 4 xe gắn máy, 9 điện thoại di động và hơn 30 bộ bài tú lơ khơ.
Ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giam đối với Lê Thị Dư, Nguyễn Quốc Thái, quê tại Bạc Liêu.
Lê Hoàng Khanh quê Vĩnh Long, Trần Minh Trung quê Ninh Thuận.
Bùi Thị Thảo là vợ của Khanh, Lê Thị Hồng và Đào Thị Dụng quê Ninh Thuận về tội cướp tài sản.
Như NTV đã đưa tin, Dư và Hồng là giúp việc tại căn biệt thự trên đường Trần Bình Trọng thuộc phường 4 quận 5 thành.
Hồ Chí Minh cho chủ nhà chuyên kinh doanh vàng và ngoại.
Tệ. Trong thời gian làm giúp việc, biết gia chủ thường tích trữ một số tiền.
Nên cả hai nảy sinh lòng tham, bàn tính với những người còn lại cướp tài sản của chủ.
Ngày chín tháng 4, sau khi nhận tin từ bà Dư và Hồng, nhóm Thái, Trung, Khanh và Thảo.
Vờ đến giao quà để bấm chuông.
Chờ Hồng ra mở cửa, Khanh và Thái cùng xông vào cướp đi số lượng lớn ngoại tệ.
Và khoảng 1,8 tỷ đồng tiền mặt.
Chỉ sau đó 2 giờ đồng hồ, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Đã nhanh chóng truy xét bắt giữ cả nhóm cướp nói trên.
Thu giữ toàn bộ tang vật.
Thưa quý vị và các bạn, ở thời điểm này, Đà Nẵng đang bước vào mùa du lịch biển.
Mùa sôi động nhất trong năm.
Lượng người dân và du khách đổ về các bãi biển tại đây cũng tăng cao.
Điều này cũng đặt ra nhiều áp lực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thực tế, tại đây đã diễn ra nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân.
Và khách du lịch chỉ vì sự lơ là mất cảnh giác.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Đối tượng này đang thực hiện.
Hành vi trộm cắp tài sản của du khách.
Thì bị đội quản lý trật tự bãi biển bắt quả tang vào ngày 9 tháng 3 vừa qua.
Sau thời gian rình mò, theo dõi và chờ khách sơ hở.
Đối tượng trộm chìa khóa mà khách để trên bãi cát.
Quay lại bãi giữ xe, mở cốp và lấy tài sản.
Với thủ đoạn trên, nhiều vụ trộm cắp đã xảy ra.
Khi mà phát hiện ra thì nói chung là thì đối tượng cũng thoát chạy.
Nhưng mà cũng được sự phối hợp chặt chẽ.
Nên cũng được.
Chính quyền rồi bà con cũng hỗ trợ.
Nên là thành thử là bắt được một số vụ, nói chung là cũng đã là.
Giao cho công an địa phương xử lý.
Phương thức thủ đoạn là nhắm vào những du khách.
Những cái người ngoại tỉnh.
Cũng như những người sử dụng những biển số xe ngoài tỉnh.
Gửi xe vào các bãi tắm.
Thay vì gửi đồ vào chủ quầy để trông coi thì lại để.
Những tài sản như điện thoại.
Hoặc là tiền, những tài sản có giá trị khác vào trong cốp xe.
Và sau đó là xuống biển tắm.
Bên cạnh đó thì cũng có một số du khách chủ quan.
Để đồ tư trang vật dụng ở trên bãi cát.
Và sau đó là xuống biển tắm.
Và khi mà lên thì phát hiện tài sản của mình đã bị kẻ gian lấy mất.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Thụ lý 7 vụ việc liên quan đến trộm cắp tài sản của du khách.
Đó là chưa kể những trường hợp không trình báo.
Hơn nữa, các đối tượng còn dùng thủ đoạn trà trộn trong khách du lịch.
Để quan sát, xác định vị trí tài sản.
Cho đối tượng khác tiếp cận.
Nắm rõ chiêu trò, thủ đoạn của đối tượng.
Ngoài duy trì các tổ tuần tra mật phục.
Công an các phường tuyến biển tăng cường tuần tra công khai.
Bám sát địa bàn, đấu tranh phòng chống vấn nạn trộm cắp.
Để Đà Nẵng trở thành điểm đến thân thiện, an toàn.
Gia đình thì trước lúc mà xuống bãi tắm thì cũng có người từ trông coi.
Cứ ngồi lại trông coi tài sản của mình.
Trên bãi biển để bảo đảm công tác.

Có người nhà để giữ đồ của mình thì nói chung là biển.
Cũng sạch sẽ, an ninh, với lại có mấy anh bảo vệ nè, an ninh nè, giữ trật tự nè, cũng bảo quản được tài sản của mình.
Từ những vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Khi đi tắm biển không nên mang theo nhiều tài sản quý.
Nếu mang nhiều đồ, cần cắt cử người trông coi.
Không nên chỉ để trên bãi cát hoặc trên ghế nghỉ rồi xuống biển tắm.
Mà không có người trông giữ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Long sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số nhà 40 trên 357 3 Triệu.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Kim Hạnh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số nhà 4 trên 300.
Phố Dắt, thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Hà Duy Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Đức Thuận, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.